Theo số liệu vừa công bố của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước.
Trong năm 2017, địa phương này đã xây dựng và bàn giao 879 căn nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo trên địa bàn.
Từ nguồn kinh phí 72 tỷ đồng huy động được từ cuộc vận động nghĩa tình sông bé yêu thương.
Do nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết chủ trì.
Ban vận động Ngày vì người nghèo tỉnh Bình Phước đã ban hành kế hoạch số 68.
Về hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở năm 2015.
Theo đó, nguồn vốn của chương trình được phân bổ về cho các huyện, thị xã đợt 1 là hơn 44 tỷ đồng.
Xây dựng 879 căn nhà đại đoàn kết.
Hiện công tác giả soát, phân loại đối tượng được hỗ trợ xây dựng nhà đại đoàn kết đợt hai.
Đang được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước phối hợp với các cấp chính quyền.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các huyện xã tích cực triển khai để bảo đảm việc hỗ trợ đúng đối tượng kịp thời.
Và việc xây dựng sớm được triển khai theo đúng kế hoạch đã.